Tại Lào Cai vào tối ngày hôm qua, trên địa bàn thị xã Sapa cũng đã xảy ra mưa lớn gây lũ ống lũ quét tại một số địa phương.
Làm 2 người chết, 4 người mất tích và cuốn trôi nhiều tài sản của người dân ở khu vực xã Nậm Cang cũ, nay là xã Liên Minh.
Tại huyện Bát Sát vào khoảng 21 h ngày 12 tháng 9, lũ lớn cục bộ đã xảy ra ở xã Nghìn Phìn Ngan, cuốn trôi một người tại thôn Suối Trải.
Ngoài ra thì mưa lũ trong tối ngày 12 tháng 9 cũng đã làm ngập lụt nhiều tuyến đường, làm cho giao thông bị tê liệt.
Và trước diễn biến của mưa lũ trên địa bàn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Đã chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để có thể có kế hoạch cụ thể và các biện pháp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Ứng phó với diễn biến của mưa lớn, lũ, lũ quét, ngập úng, sạt lở đất nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Cùng với đó, tăng cường thời lượng tuyên truyền về tình hình thời tiết trên hệ thống loa đài truyền thanh của thôn xã, tuyên truyền tới người dân.